Đại diện Cục Hàng không cho biết sau sự cố chuyến bay của Vietjet Air, ngoài giải trình của hai phi công người nước ngoài.
Tổ điều tra cũng làm việc với họ để xác minh các vấn đề liên quan.
Theo đó, Cục Hàng không đã tịch thu bằng lái của hai phi công từ ngày 30 tháng 11.
Sau khi có kết luận cuối cùng, cục sẽ ra quyết định.
Ngoài ra, từ ngày 3 tháng 12, tổ điều tra của Cục Hàng không sẽ giải mã.
Phân tích hộp đen của máy bay cùng với các chuyên gia của Airbus.
Phía cơ quan điều tra tai nạn của Pháp cử đại diện theo dõi quá trình điều tra sự cố này.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không khẩn trương điều tra và chỉ đạo các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra.
Giám sát nhằm phát hiện kịp thời các vấn đề không tuân thủ quy trình bảo dưỡng, quy trình khai thác tàu bay.